Trong 3 ngày tới tại đây hầu như là ít mưa, hoặc nếu có thì cũng chỉ là mưa rông nhiệt trong buổi chiều tối.
Ở các tỉnh thành phía Bắc Tây Nguyên như Con Tum hay Gia Lai.
Về tình hình nhiệt độ thì nền nhiệt tại Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn giữ ở mức ổn định.
Cao nhất sẽ là 31 ba mươi bốn độ ở Tây Nguyên và 32 ba mươi năm độ ở khu vực Nam Bộ.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh, ngày hôm nay ở Vịnh Bắc Bộ tiếp tục có đới gió đông bắc mạnh tới cấp 5.
Có lúc cấp 6 và giật cấp 7, cấp 8.
Khiến cho biển động.
Ngoài ra, mưa rông vẫn còn xuất hiện nhiều trên khu vực khiến cho tầm nhìn xa bị suy giảm.
Do vậy các tàu thuyền hoạt động cần hết sức lưu ý.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.